Giả, nhưng sẽ trên một chiếc mũ mới với tên gọi Hành trình phá án. Hành trình phá án kế thừa toàn bộ những ưu điểm của thể loại chương trình thực tế.
Mà hồ sơ vụ án đã làm trước đó.
Nhưng sẽ được đầu tư nhiều hơn về nội dung cũng như phương tiện sản xuất.
Để đáp ứng tốt hơn nhu cầu thưởng thức truyền hình của khán giả cả nước.
Và đó cũng là một cách mà kênh truyền hình non trẻ như ANTV tạo ra dấu ấn riêng biệt của mình.
Trong một sân chơi truyền hình vô cùng sôi động lúc đó.
Trên xe taxi, anh Nhường đã bị đồng bọn của Bắc gồm những tên Việt, Cương và Trưởng khống chế để ép uống thuốc.
Chỉ sau 30 giây, anh Nhường không cử động được nữa.
Taxi đi đến đoạn dốc dây diều thì Việt, Cương và Trưởng.
Bế anh Nhường thả vệ đường.
Chương trình Hành trình phá án ra đời là mang cái màu sắc riêng có.
Nó đi vào những cái tình huống cụ thể.
Những cái suy nghĩ cụ thể.
Những trăn trở cụ thể.
Và cái phương thức phá án cụ thể trong từng chi tiết.
đã đi vào những cái tình huống cụ thể
Cho đến kết quả cuối cùng là phá cả một vụ án.
Như thế thì chúng ta có thể nói là.
Đề tài thì không phải là mới.
Nhưng cách thể hiện chúng ta hoàn toàn mới.
Và mỗi số 30 phút.
Thì chúng ta có thể nói được khá là kỹ.
Những công việc của lực lượng công an trong một cái vụ án cụ thể.
Chúng tôi rất là vui và được khám phá.
Khi bắt đầu được làm hành trình và.
Tại vì tôi nghĩ là đây là một cái cách.
Để có thể giới thiệu cái phần ngầm của cái tảng băng ấy.
làm khi chúng ta có thể nói được
chúng ta xem một cái vụ án ở một cái tin tức trên báo
Nó chỉ là cái phần nổi thôi.
Nhưng mà chúng tôi khi mà làm hành trình phá án.
Thì chúng tôi cũng có thể ngoài cái chuyện là.
Miêu tả lại cho khán giả nhận thấy cái vụ án.
Còn ngoài ra chúng tôi có thể.
Miêu tả thậm chí là cái tâm lý.
Cái suy nghĩ của anh em làm án.
Thế và cái điều đó thì nó có rất nhiều cái điều nhân văn.
Có rất là nhiều cái sự cố gắng.
Cái sự phấn đấu để tìm tòi phá án.
Chúng tôi cũng gặp áp lực.
Và cảm thấy rằng là mình phải dành nhiều cái tâm lực, trí lực.
Và thực sự là phải bỏ nhiều chất xám cho những cái chương trình đầu tiên.
Và bước đầu tiên là chúng tôi phải có cái tiền trạm.
Và cái tiền trạm đó cũng phải rất là kỹ càng.
Gặp những người trực tiếp làm án.
Rồi đến những cái.

Gặp.
Và các đồng chí công an.
Phường, rồi công an xã.
Rồi tất cả những người liên quan.
Là chúng tôi cũng đã phải có cái tiền trạm để.
Để hiểu kỹ về vụ án.
Mục tiêu rõ ràng.
Và sự đồng lòng quyết tâm của tập thể cán bộ.
Cuối cùng đã đem lại hoa thơm trái ngọt.
Khi hành trình phá án.
Được khán giả khắp cả nước đón nhận nồng nhiệt.
Trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu.
Của người ái mộ.
Tôi rất thích chương trình vì tính giáo dục rất cao.
Qua chương trình Hành trình phá án.
Tôi cảm thấy lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Rất là mưu trí, dũng cảm.
Trong hành trình truy bắt tội phạm.
Và tôi cảm thấy rất thích chương trình này ạ.
Sự yêu mến của khán giả dành cho hành trình phá án.
Trong những năm qua.
Là nguồn động viên tinh thần lớn lao.
Giúp đội ngũ sáng tạo.
Không ngừng nỗ lực tìm tòi sáng tạo.
Để nuôi dưỡng ngọn lửa yêu thương từ khán giả.
Cứ vậy ANTV.
Dù là một kênh truyền hình non trẻ.
Nhưng đã nhanh chóng tìm được vị trí quan trọng.
Trong trái tim người yêu mến truyền hình.
Đó là phần thưởng vô giá.
Đối với tập thể cán bộ, chiến sĩ, phóng viên.
Biên tập viên dưới mái nhà chung ANTV.
Thành công đến không dễ dàng.
Nhưng khi chạm tới vinh quang.
Thì ANTV nói chung.
Và đội ngũ những người thực hiện hành trình phá án nói riêng.
Lại phải đối diện với những khó khăn thử thách mới.
Cũng bởi hấp lực từ hành trình phá án quá lớn.
Quá sâu rộng.
Thu hút một lượng lớn khán giả đến với ANTV.
Đã khiến những đài truyền hình khác.
Đứng ngồi không yên.
Và hàng loạt các chương trình có nội dung tương tự.
Nhưng hành trình phá án của ANTV liên tiếp ra đời.
Thế mạnh của các đội bạn nằm ở chỗ.
Họ có thâm niên trong lĩnh vực truyền hình.
Có đội ngũ phóng viên.
Biên tập viên hùng hậu giàu kinh nghiệm.
Thiết bị máy móc hiện đại.
Và trên hết.
Họ khát khao khẳng định mình.
Ở mảng đề tài hình sự.
Vốn là thế mạnh của ANTV.
Với tất cả những ưu thế đó.
Cộng với tiềm lực kinh tế.
Về đội bạn đã cho ra mắt nhiều sản phẩm.
Có chất lượng và cạnh tranh quyết liệt.
Không có nhiều ưu thế.
Nên đứng trước cuộc chạy đua vũ bão này.
Antv đã có lúc.
Không tránh khỏi áp lực.
Có những giai đoạn là 3 tháng 1.
Tháng 1 đã phải thay đổi các format chương trình.
Đã phải thay đổi cái cách thể hiện chương trình.
Vậy thì với chương trình Hành trình phá án.
Thì luôn luôn là tôi.
Quý trọng nhất.
Cái sự tìm tòi của mỗi phóng viên.
Và mỗi phóng viên có một cái cách tìm tòi.
Đôi khi nó sự nghiệt ngã.
Trong cái chuyện mà thể hiện hiện nay.
Và trong cái chuyện tồn tại hay không tồn tại.
Của chương trình truyền hình.
Đôi khi tôi rất là khó chịu.
Với những phóng viên không chịu tìm tòi.
Không chịu đi vùng sâu vùng xa.
Không chịu thể hiện cái của riêng mình.
Mà chỉ cóp nhặt những cái kiến thức.
Hoặc là những cách thể hiện của ai đó.
Điều đó chính là chúng ta.
Dấn thân vào chữ viết.
Nếu như phóng viên không thoát được ra.
Thì tôi cũng đã nói nhiều lần rồi.
Nếu chúng ta không yêu nghề của mình.
Thì chúng ta hãy lựa chọn con đường.
Ngay sau đó ANTV.
Đã có nhiều thay đổi tích cực.
Những phóng viên, biên tập viên.
Có trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Có tâm huyết với nghề.

Chịu khó tác nghiệp tại vùng sâu vùng xa.
Được giao nhiệm vụ sản xuất.
Chương trình Hành trình phá án.
Bên cạnh các vụ án hình sự.
Thì những mảng đề tài như.
Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Án kinh tế, ma túy, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, mua bán người.
Cướp ngân hàng cũng đã được khai thác tối đa.
Khi mà chúng tôi thực hiện.
Các cái chương trình hành trình phá án.
Về các chuyên án về mua bán người.
Đặc biệt là mua bán phụ nữ.
Nó có những cái.
Khác biệt so với các chương trình khác.
Và đặc biệt là cái việc là.
Tiếp cận với.
Trong cái quá trình làm chương trình.
Thì ngoài cái việc.
Chúng tôi được nghe các điều tra viên.
Nghe các trinh sát kể chuyện.
Và tiếp cận với hồ sơ để mà nắm.
Chắc, nắm sâu về.
Cái chuyên án đấy.
Thì những cái câu chuyện về nạn nhân.
Giúp chúng tôi hiểu hơn.
Về những cái.
Những cái đau thương.
Mà nạn nhân họ phải hứng chịu.
Trong cái quá trình.
Họ bị đưa qua biên giới.
Họ phải qua các cái nhà chứa.
Cũng như là phải tìm cách.
Để sống sót và bỏ trốn.
Rồi liên hệ với người thân.
Liên hệ với cơ quan chức năng như thế nào.
Để sau đó được giải cứu.
Thế thì tiếp cận với họ.
Họ mang những cái mặc cảm.
Họ mang những cái dằn vặt khổ tâm.
Không những bản thân họ.
Mà thậm chí chính cả gia đình họ.
Cũng không muốn họ xuất hiện trên truyền hình.
Bởi vì là họ muốn quên đi những cái.

Họ muốn những câu chuyện.
Nó lùi vào quá khứ.
Và họ cũng rất là ngại.
Để xảy ra một cái điều tiếng.
Đôi khi cái nhìn, cái định kiến của xã hội.
Của bà con chòm xóm, của họ hàng.
Cái sự không cảm thông, không chia sẻ.
Nó gây thêm những cái áp lực.
Để mà họ.
Có thể tiếp tục sống.
Thế và chúng tôi cũng phải nhờ.
Rất là nhiều kênh.
Thứ nhất là chính trong anh em cán bộ chiến sĩ.
Của cái đơn vị chúng tôi làm chương trình.
Cũng phải hết sức nỗ lực.
Để mà chuyện trò trao đổi.
Với nạn nhân.
Vận động gia đình.
Không phải vụ án nào.
Chúng tôi cũng có lựa chọn để đi làm hành trình phá án.
Mà phải lựa chọn hàng.
Qua hàng chục vụ án, hàng trăm vụ án.
Mới có thể lựa chọn ra được.
Một cái vụ án có những tình tiết.
Lắt léo.
Và có những tình tiết hấp dẫn.
Để bắt tay và đi vào viết kịch bản và sản xuất.
Thì cái tính hấp dẫn.
Ở những cái.
Nút thắt của vụ án.
Khi mà điều tra viên.
Họ điều tra ra được cái vụ án đó.
Thì đây là một cái điểm đột phá.
Mà mang tính hấp dẫn.
Của cái hành trình phá án.
Song song với đó, khâu duyệt đề tài và kiểm nghiệm thành phẩm.
Cũng được lãnh đạo ANTV.
Kiểm soát chặt chẽ.
Những buổi xem phim trao đổi kinh nghiệm.
Cũng thường được tổ chức với mục tiêu nâng cao tay nghề.
Cho đội ngũ thực hiện chương trình.
Phút một số như trước đây, thì nay trước những vụ án khó, phức tạp, ANTV.
Sẽ đầu tư sản xuất thành nhiều phần.
Bằng cách này.
Những khó khăn áp lực.
Và cả sự mưu trí dũng cảm.
Của cơ quan điều tra trong quá trình phá án.
Sẽ được lột tả chân thực, tỉ mỉ nhất.
Ngoài ra, đây cũng là cách tạo nên.
Sự hồi hộp, hấp dẫn.
Và đón đợi từ phía khán giả.
Đối với hành trình phá án.
Nếu như mà muốn truyền tải được hết.
Những cái sự khó khăn vất vả.
Cũng như là cái sự mưu trí dũng cảm ấy.
Thì chúng ta buộc lòng phải có.
Một cái khoảng thời lượng nhiều hơn như thế nữa.
Những cái vụ án khó hấp dẫn như thế.
Thì cái câu hỏi đặt ra rằng là.
Bạn sẽ phải khai thác.
Nút thắt nào.
Và cái tình tiết nào hấp dẫn.
Để có thể lôi cuốn khán giả xem từ tập 1.
Rồi khán giả còn phải mong ngóng.
Để xem tiếp tập 2, tập 3.
Thì đó mới là cái khó của một người phóng viên.
Thực hiện cái chương trình hành trình phá án.
Bước đầu, những chương trình hành trình phá án.
Như tội ác từ mâu thuẫn gia đình.
Phá án ngược, cậy hai mặt.
Phá án trên núi Sapa.
Kế hoạch không hoàn hảo.
Chuyến xe cuối cùng.
Đã được khán giả của ANTV nói riêng.
và người hâm mộ mảng đề tài hình sự nói chung.
Đón nhận nhiệt liệt.
Rất hồi hộp, gay cấn.
Thót tim luôn, tưởng chừng như là bắt được hung thủ.
Mà hóa ra lại không phải, vẫn chưa bắt được.
Thật sự rất khâm phục các lực lượng điều tra.
Sự đón nhận.
Của khán giả xem truyền hình.
Sẽ là nguồn động viên, cổ vũ tinh thần.
Để đội ngũ sáng tác.
Tiếp tục tìm tòi, học hỏi không ngừng.
Để giới thiệu đến khán giả.
Những món ăn tinh thần ngày một mới lạ, hấp dẫn.